Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác đã đến dâng hương dâng hoa tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng, viếng các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh Quảng Nam.
Đến dâng hương dâng hoa tại tượng đài Mẹ Việt Nam anh hùng, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác của Trung ương và lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã bày tỏ lòng thành kính, tri ân và biết ơn vô hạn với công lao, đóng góp to lớn của các bà mẹ Việt Nam anh hùng trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Sau lễ dâng hương dâng hoa, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ cùng đoàn công tác của Trung ương đã đến tham quan Bảo tàng Mẹ Việt Nam anh hùng.
Dịp này, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ đã đến thăm 5 gia đình.
Có công trên địa bàn thành phố Tam Kỳ.